Vào lúc 14 h 5 phút ngày hôm nay, 24 tháng 10 theo giờ địa phương, Chủ tịch Ủy ban 1922 thông báo.
Cựu Bộ trưởng Tài chính Anh Rishi Sunak đã giành chiến thắng trong cuộc đua trở thành lãnh đạo đảng bảo thủ cầm quyền.
Điều này đồng nghĩa với việc ông Sunak sẽ trở thành thủ tướng thứ 57 của nước Anh.
Và là thủ tướng da màu đầu tiên trong lịch sử nước Anh.
Ông Rishi Sunak trở thành thủ tướng nước Anh vào ngày 24 tháng 10.
Sau khi các ứng cử viên khác từ bỏ cuộc đua trở thành lãnh đạo đảng bảo thủ.
Giữa bối cảnh nhà lãnh đạo tương lai đứng trước nhiệm vụ khó khăn.
Đó là trèo lái một đất nước chia rẽ sâu sắc, vượt qua cuộc khủng hoảng kinh tế.
Có nguy cơ đẩy hàng triệu người vào đói nghèo.
Ông Sunak, một trong những chính trị gia giàu có nhất Westminster.
Được vua Charles đệ Tam yêu cầu thành lập chính phủ thay thế bà Liz Truss, nhà lãnh đạo với 6 tuần tại vị.
Ông là thủ tướng gốc Ấn đầu tiên và cũng là thủ tướng da màu đầu tiên của nước Anh.
Ở tuổi 42, ông cũng là người trẻ nhất đảm nhận vị trí này trong hơn 200 năm.
Ông Sunak từng giành được đa số sự ủng hộ trong những tuần đầu đại dịch COVID-19.
Khi công bố kế hoạch hỗ trợ mở rộng cho những người không thể đi làm trong thời gian phong tỏa.
So với bà Liz Truss, ông Sunak được cho là có lập trường mềm mỏng hơn trong một số vấn đề như Brexit và kinh tế.